Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Công an tỉnh Sơn La đã phá thành công chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt là Hoàng Anh Tuấn trú tại phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội và Trần Lê Hùng, trú tại xã Quảng Tân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Thu giữ 50 bánh heroin, một xe ô tô, ba điện thoại di động và nhiều vật chứng có liên quan khác.
Đấu tranh ban đầu, hai đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ xã Hang Kia.
Huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình vận chuyển về xuôi để tiêu thụ.
Ngay sau khi phá án, ban giám đốc công an tỉnh đã kịp thời biểu dương tinh thần kiên quyết.
Dũng cảm đấu tranh phòng chống tội phạm của các đơn vị tham gia phá án.
Và thưởng nóng cho ban chuyên án 50 triệu đồng.
Sau 20 năm lẩn trốn về tội giết người, đối tượng bị truy nã là Trần Đình Phi.
Hay còn gọi là Hùng Iraq, sinh năm 1964, trú tại huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị công an tỉnh Đắk Nông bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, sau khi uống rượu giữa anh Trần Đức Toàn và Trần Đình Phi.
Đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau. Đến khoảng 14 h 19 h 40 phút ngày 13 tháng 3 năm 1996.
Phi cầm theo con dao dựa sang chém anh Toàn dẫn đến tử vong rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 15 tháng 3 năm 1996, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Trần Đình Phi về tội giết người.
Theo lời khai của đối tượng, sau khi gây án, Phi đã bỏ trốn sang Campuchia.
một ngày trước
Một thời gian rồi về Việt Nam và lẩn trốn ở xã Đan Phượng, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Tại đây Phi đã lấy vợ và có hai người con, sinh sống làm ăn cho đến ngày 20 tháng 12 năm 2016.
Thì bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Đắk Nông bắt giữ.
Thưa quý vị, tại tỉnh Khánh Hòa liên quan đến vụ giết người đốt xác phi tang.
Tại nghĩa trang Hòn Một, xã Cam Tân.
Sau một tuần khẩn trương điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với công an huyện Cam Lâm đã bắt giữ được nghi can chính của vụ án.
Chiều ngày 15 tháng 12, thông tin về thi thể một phụ nữ chết cháy.
Tại nghĩa trang Hòn Một, xã Cam Tân được người dân cấp báo đến cơ quan công an.
Có mặt tại hiện trường, tiến hành các biện pháp điều tra, lực lượng công an xác định.
Đây là một vụ án giết người.
Nạn nhân là bà Lê Thị Thanh, 60 tuổi, chú thôn Phú Bình 1, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm.
Dù trong điều kiện mưa lớn kéo dài, dấu vết tại hiện trường không còn nhiều.
nhưng không còn nhiều
Song với quyết tâm cao nhất, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Cam Lâm.
Đã khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra truy xét đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Phan Thành Tâm.
Hai tuổi, chú thôn Phú Bình 1, xã Cam Tân.
Bước đầu đối tượng Tâm khai nhận, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 15 tháng 12.
Tâm gặp bà Thanh rồi nảy sinh mâu thuẫn bột phát.
Tâm về nhà lấy dao quay lại.
Khi thấy nạn nhân đang chăn bò, Tâm đã dùng dao sát hại.
Sau đó đưa xác nạn nhân vào sâu trong nghĩa trang rồi đi mua xăng về đốt phi tang.
Sau khi vụ án xảy ra thì tình hình trong dân rất là hoang mang.
Tuy nhiên thì đến nay thì lực lượng công an tỉnh và các công an địa phương để phối hợp và tìm ra thủ phạm.
Việc tìm ra thủ phạm này là nói chung là cũng ổn định được cái lòng dân, tạo cái niềm tin của nhân dân.

Với quyết tâm cao nhất, chỉ sau chưa đầy một tuần, Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều tra làm rõ vụ án giết người.
Với tính chất đặc biệt nghiêm trọng, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về buôn lậu Bộ Công an phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bất ngờ kiểm tra hai cơ sở kinh doanh trên địa bàn quận Tân Phú.
Và phát hiện hàng trăm thùng linh kiện chuyên dùng cho xe gắn máy không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ mua bán.
Tại hai cơ sở số 14 Phạm Văn Xảo và 228 Lê Lâm, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hàng trăm thùng linh kiện chuyên dùng cho xe gắn máy.
Như lốc máy, khung sườn, phuộc nhún, máy móc thiết bị để tân trang lại xe và nhiều xe máy hiệu Suzuki Sport.
Không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ.
Chủ hai cơ sở trên được xác định là Nguyễn Tiến Trung sinh năm 1991, quê Ninh Bình và người nhà của Trung.
Đây là cơ sở chuyên thu mua các linh kiện và xe máy hiệu Suzuki Sport, Yamaha cũ.
Rồi độ lại cho mới để bán kiếm lời và hoạt động khoảng 3 năm nay.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành niêm phong tăng vật, tiếp tục thống kê và mở rộng điều tra vụ việc.
Lại tiếp tục phát hiện thêm cơ sở sản xuất cà phê giả bằng đậu tương và gia vị xuất xứ từ Trung Quốc.
Vụ việc đã được phát hiện tại Vũng Tàu.
Tại chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Trung Đức.
Tại số 34/1C đường Bắc Sơn, phường 11 thành phố Vũng Tàu do ông Phạm Duy Đức làm giám đốc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại khuôn viên công ty đang chứa 27 bao đậu tương.
Mỗi bao có trọng lượng 60 kg, 13 hộp đậu tương, mỗi hộp trọng lượng 15 kg.
Bao cà phê đã xay, 51 bao cà phê thành phẩm, mỗi bao 25 kg cùng với nhiều vỏ đựng hương liệu phụ gia.
Gồm 4 vỏ can nhựa hiệu Frutarong có xuất xứ từ Trung Quốc, không có nhãn phụ tiếng Việt.
Trong đó có một can chứa khoảng 0,5 lít phụ gia chưa sử dụng, nhiều can nhựa đã qua sử dụng.
Các nhãn hiệu của mác nước ngoài không có nhãn phụ tiếng Việt.
Làm việc với cơ quan chức năng, chủ cơ sở không cung cấp được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của các thương hiệu này.
Theo trình bày của ông Đức, quy trình sản xuất cà phê gồm cà phê rang xay trộn với đậu tương rang.
Rồi pha chế phụ gia hương liệu thành phẩm cà phê.
Vâng, có thể thấy rằng là việc mỗi tháng cơ sở này tung ra thị trường khoảng 4 tấn cà phê.
Và có thể thấy rằng là hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn người dân thì đang phải.
Bỏ ra một cái số tiền thật để đổi lại việc phải uống cà phê giả.
Và việc này đã tiềm ẩn những nguy cơ có hại cho sức khỏe.
Việc trà trộn cà phê thật giả tiêu thụ trên thị trường cũng đã làm dấy lên những mối lo ngại rất lớn về thực phẩm bẩn hiện đang tràn lan hiện nay.
Và người tiêu dùng hơn ai hết đang là nạn nhân của những kẻ hám lợi buôn bán hàng giả, hàng bẩn này.
Và một thông tin khác đến từ tỉnh Lạng Sơn, đó là lực lượng chức năng vừa bắt giữ đối tượng Vi Văn Cương.
Trú tại bản Manh, xã Trùng Khánh, huyện Văn Lãng.
Tỉnh Lạng Sơn về hành vi vận chuyển trái phép pháo nổ từ Trung Quốc về Việt Nam.
Tại địa bàn thôn Bản Phải, xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng đã mật phục bắt quả tang đối tượng Vi Văn Cương cùng với 365 kg pháo các loại.
Đối tượng Cương đã thừa nhận số pháo trên là do đối tượng nhận vận chuyển từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Cho một đối tượng tên là Huyền ở Bắc Giang không rõ địa chỉ để nhận số tiền công vận chuyển là 1,5 triệu đồng.
Đặc biệt là các vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng cả về người và tài sản.
Có chiều hướng gia tăng cả về số vụ và thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Vâng, và nhằm để tổ chức tuyên truyền, tập huấn nâng cao kỹ năng chữa cháy, thoát nạn, cứu nạn cho bà con tiểu thương.
Vừa qua, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã tổ chức buổi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại chợ Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội với sự tham gia của gần 150 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tình huống giả định, vào khoảng 19 h 50 phút ngày 21 tháng 12, tại khu nhà A tầng 1 kiosk số 1.
Sát cửa chính của chợ xảy ra cháy tại các gian hàng bán đồ nhựa và lan rộng ra các gian hàng hóa khác trong chợ như quần áo, giày dép.
Nguyên nhân xảy ra cháy là do nguồn điện bị rò rỉ, gặp tia lửa phát sinh từ hệ thống điện đã gây nổ và cháy lớn.
Vụ cháy bùng lên dữ dội đã làm sập đổ một phần trần nhà và có nguy cơ lan ra toàn bộ diện tích mặt bằng của tầng 2, tầng 3. Rất nhanh chóng, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đã tổ chức hướng dẫn thoát nạn, đồng thời sử dụng hệ thống chữa cháy tại chỗ để khống chế ngọn lửa.
rất nhanh chóng đội phòng cháy chữa trái cơ sở đã tổ chức hướng dẫn thoát nạn đồng thời sử dụng hệ thống chữa trái tại chỗ để khống cháy nguồn lượng
nhận được tin báo phòng cảnh sát phòng cháy và chữa trái hà nội lập tức huy động lực lượng phương tiện
đồng thời báo cáo ban chỉ đạo phòng cháy chữa trái hà nội và các cấp chính quyền quận hoàn kiếm huy động cho các lực lượng hỗ trợ